Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết thực hiện đề án tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ và đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin giai đoạn hai nghìn.
Trong 3 năm qua, toàn tỉnh đã khai quật tìm kiếm được hơn 330 hải cốt liệt sĩ.
Qua hơn 3 năm đã tổ chức hơn 470 đợt khảo sát, quy tập tại 674 điểm nghi có mộ liệt sĩ.
Kết quả khai quật tìm kiếm được 332 hải cốt liệt sĩ, trong đó có 155 hải cốt có tên liệt sĩ, 177 hải cốt không tên.
Bên cạnh đó, trong 2 năm 2017-2018, tỉnh Quảng Nam đã tiến hành lấy mẫu phẩm ở 154 mộ để giới thiệu đến Cục Người có công giám định ADN nhằm xác định, làm rõ tên tuổi liệt sĩ.
Tỉnh Quảng Nam phấn đấu đến hết năm 2020, xác định danh tính hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Bằng phương pháp thực.
Chứng thông qua công tác tìm kiếm, quy tập, khớp nối thông tin đạt khoảng 1.000 hài cốt liệt sĩ và lấy mẫu phẩm hài cốt liệt sĩ để giám định ADN đạt khoảng 500 hài cốt liệt sĩ.